Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Xảy ra tại trung cư Carina, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 3 năm 2018 khiến 13 người chết, 72 người bị thương.
Phiên tòa chỉ với hai bị cáo nhưng triệu tập hơn 700 người là bị hại và người có nghĩa vụ quyền lợi liên quan.
Phiên tòa xét xử hai bị cáo là Nguyễn Văn Tùng, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ sản xuất Hùng Thanh.
Chủ đầu tư trung cư Carina và Nguyễn Quốc Tuấn, nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2018, vụ cháy xuất phát từ một chiếc xe máy do chập điện ở tầng hầm trung cư Carina.
Rồi bùng cháy dữ dội, khói khí nóng và khí độc luôn theo buồng thang.
Mái thoát hiểm dẫn lên các tầng nổi phía trên nhưng hệ thống báo cháy không kịp thời báo cháy, không chữa cháy tự động dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ cháy khiến cho 13 người tử vong, 72 người bị thương, tài sản thiệt hại là gần 500 xe máy, 81 ô tô và 5 xe đạp.
Sau vụ việc, công an tp Hồ Chí Minh đã vào cuộc điều tra khởi tố và bắt giam Tùng và Tuấn.
Cơ quan điều tra xác định cả hai bị cáo biết rõ hệ thống phòng cháy chữa cháy tại trung cư Carina đã bị hỏng, không hoạt động nhưng không kịp thời thay thế.
Hoặc kiến nghị thay thế, sửa chữa, khắc phục dẫn đến khi phát sinh cháy, hệ thống không hoạt động, hoạt động không hiệu quả.
Hành vi của các bị cáo đã vi phạm luật phòng cháy chữa cháy, gây ra vụ cháy tại trung cư Carina làm chết 13 người.
phiên tòa dự kiến từ ngày năm đến ngày mười tháng bốn